Tính đến tháng 7 năm 2019, cả nước có gần 87.000 ô tô nguyên chiếc các loại được nhập về.
Lượng nhập khẩu này gần tương đương với lượng nhập khẩu của cả năm 2018.
Và trong khi lượng tiêu thụ ô tô tăng mạnh như vậy thì đồng thời giá xe cũng giảm hơn 4.000 đô la Mỹ một xe.
Điều này rất có lợi cho người tiêu dùng.
Theo thống kê, trung bình mỗi tháng các doanh nghiệp nhập khẩu khoảng gần 12.600 xe ô tô.
Xe ô tô từ 9 chỗ trở xuống nhập về Việt Nam chủ yếu xuất xứ ASEAN chiếm 92%.
Trong đó cao nhất là từ Thái Lan với khoảng gần 35 chiếc và 23 chiếc từ Indonesia.
Tuy tăng mạnh về số lượng nhưng kim ngạch nhập khẩu không tăng tương ứng.
Do giá xe giảm hơn 4 usd một xe có lợi cho người tiêu dùng.
Dự kiến nhập siêu ngành ô tô năm 2019 sẽ đạt mức kỷ lục hơn 3,4 tỷ usd.
Do các doanh nghiệp tranh thủ ưu đãi về thuế quan và sẽ tiếp tục tăng trong các năm tiếp theo.
Do nhu cầu trong nước tăng mạnh.